Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, Bảo hiểm xã hội Việt Nam phối hợp với Bưu điện Việt Nam tiến hành chi trả lương hưu và trợ cấp theo phương án trả gộp một lần cả 2 tháng, tháng 4 và tháng 5 năm.
Bưu điện sẽ tổ chức phục vụ việc lĩnh tiền lương hưu và các chế độ bảo hiểm xã hội hàng tháng tại nhà người hưởng.
Thời gian chi trả trên toàn quốc sẽ bắt đầu từ ngày 16 tháng 4.
Chậm nhất đến ngày 31 tháng 5, việc chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội của hai kỳ tháng 4 và tháng 5 sẽ phải hoàn thành.
Đối với người hưởng thuộc khu vực cách ly, bưu điện sẽ thực hiện chi trả sau khi thời gian cách ly kết thúc.